Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 5, trong không khí vui mừng, phấn khởi, tự hào của cả nước.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước, Quốc hội.
Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng. Thủ tướng Phạm Minh Chính đọc diễn văn tại buổi lễ.
Cùng dự có quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, các tỉnh thành phố.
Buổi lễ còn có sự tham dự của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào, Phó Thủ tướng Campuchia.
Bộ trưởng Bộ Quân đội và Quốc vụ Khanh phụ trách về cựu chiến binh và ký ức chiến tranh của Pháp, cùng đông đảo đồng bào, đồng chí từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Trên cơ sở phân tích đánh giá kỹ lưỡng, nhận định đúng và rõ tình hình chiến trường, thế và lực của ta.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Chính trị Trung ương Đảng đã.
Chiến dịch Điện Biên Phủ. Để tạo thuận lợi cho trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ.
Chúng ta đã mở các đợt tiến công chiến lược trên khắp các chiến trường. Những chiến công vang dội của quân và dân ta.
Trên cả ba miền Bắc Trung Nam, vừa tiêu diệt nhiều sinh lực địch, vừa giải phóng nhiều vùng đất đai rộng lớn.
Làm phá sản kế hoạch Nava, buộc địch phải phân tán lực lượng để đối phó. Tiến hành chiến dịch Điện Biên Phủ.
Quân và dân ta phải đối mặt với vô vàn khó khăn thử thách, từ công tác bảo đảm bí mật, hậu cần, quân số.
Cho đến vũ khí, trang bị kỹ thuật. Trong khi đó, địch binh hùng tướng mạnh với vũ khí trang thiết bị hiện đại.
Phát huy cao độ sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc với tinh thần tất cả cho tiền tuyến.
Tất cả để chiến thắng, hàng chục vạn cán bộ chiến sĩ, dân công hỏa tuyến cùng nhân dân các địa phương.
Đã ngày đêm xẻ núi, bạt rừng, xuyên đèo, lội suối, mở hàng nghìn km đường giao thông cho bộ đội hành quân.
Vận chuyển vũ khí, lương thực, hậu cần cho chiến dịch.
Với thế trận chiến tranh nhân dân rộng khắp, với ý chí cứu nước dâng cao như triều dâng thác đổ.
Chúng ta đã hội tụ được sức mạnh tổng hợp vô song, sẵn sàng cho chiến dịch.
Quán triệt sâu sắc sự chỉ đạo của Trung ương Đảng và lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng ủy mặt trận, trực tiếp là Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Với tư duy quân sự độc đáo, sự mưu lược, quyết đoán của một vị tướng tài ba.
Đã sáng suốt quyết định thay đổi phương châm tác chiến từ đánh nhanh, giải quyết nhanh.
Sang đánh chắc, tiến chắc ngay trước giờ mở màn chiến dịch.
Trải qua 56 ngày đêm với tinh thần thép và ý chí chiến đấu quật cường, bền bỉ, anh hùng của quân và dân ta.
Chiến dịch Điện Biên Phủ đã giành thắng lợi vang dội, giáng đòn quyết định.
Đánh bại nỗ lực cuối cùng của thực dân Pháp trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định đây là một chiến thắng vĩ đại được ghi vào lịch sử Việt Nam.
Như một bạch đằng, chi lăng của thế kỷ 20 và được ghi vào lịch sử thế giới như một chiến thắng trói lọi.
Góp phần vào cổ vũ phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Đánh dấu sự sụp đổ của chủ nghĩa thực dân cũ trên toàn cầu.
Thủ tướng nhắc đến niềm tưởng nhớ của toàn Đảng, toàn dân ta với công ơn của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tổng tư lệnh, chỉ huy trưởng của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thủ tướng cũng khẳng định toàn Đảng, toàn dân ta khắc ghi và biết ơn sâu sắc công lao to lớn của các tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng, các thanh niên xung phong, cùng toàn thể nhân dân cả nước.
Đã tận tâm, tận lực, hy sinh, góp phần làm nên chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ.
Thủ tướng xúc động nhắc nỗi trăn trở trong nhiều năm tìm kiếm đồng đội.
Nhiều gia đình ngày đêm trông ngóng thông tin về người thân đã hy sinh trên chiến trường.
Khẳng định máu xương của các anh đã hòa vào đất Tây Bắc để có được đất nước Việt Nam giàu đẹp hôm nay.
Diễn văn nhắc sự ghi công của nhân dân Việt Nam với sự giúp đỡ trí tình của các nước anh em như Liên Xô.
Trung Quốc, các nước Lào, Campuchia và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Đã góp sức cùng nhân dân Việt Nam làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy địa cầu.
Một là xác định đường.
Kháng chiến đúng đắn, tiến hành chiến tranh nhân dân, toàn dân, toàn diện.
Vừa kháng chiến, vừa kiến quốc, tạo nên sức mạnh tổng hợp, chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược.
Hai là phát huy tinh thần yêu nước và ý chí quyết chiến, quyết thắng của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Ba là phát huy tinh thần độc lập tự chủ, tự lực, tự cường.
Chủ động, linh hoạt, sáng tạo.
Xác định đúng đường lối cách mạng và nghệ thuật quân sự, nghệ thuật chiến tranh nhân dân của Việt Nam.
Bốn là xây dựng và củng cố sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nòng cốt là Liên minh Công nhân, Nông dân trí thức dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Năm là kết hợp chặt chẽ, hài hòa, hiệu quả giữa sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại.
Sức mạnh trong nước với sự ủng hộ, giúp đỡ.
Của bạn bè quốc tế.
Thủ tướng nhắc lại khẳng định của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Sau gần 40 năm tiến hành công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế.
Việt Nam đã trở thành nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
GDP bình quân đầu người tăng 58 lần so với thời kỳ đầu đổi mới.
Đạt 4.300 usd vào năm 2025.
Thuộc nhóm 40 nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Và nhóm 20 quốc gia có quy mô thương mại lớn nhất toàn cầu.
Việt Nam được Liên Hợp Quốc công nhận là một trong những nước đi đầu.
Trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ và đang nỗ lực cho các mục tiêu phát triển bền vững.
Từ một nước bị bao vây, cấm vận, đến nay Việt Nam đã có quan hệ ngoại giao với 193 nước.
Mở rộng quan hệ kinh tế thương mại với 230 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Và là hình mẫu của hàn gắn và khôi phục vết thương sau chiến tranh.
Tình hình chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được củng cố, tăng cường.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, độc lập chủ quyền quốc gia được giữ vững.
Đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, gìn giữ được môi trường hòa bình.
Tự hào về Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh, về Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Về dân tộc Việt Nam anh hùng, nghìn năm văn hiến, phát huy tinh thần chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thời gian tới, chúng ta nguyện tiếp bước dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Chung sức đồng lòng củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tập trung.
Xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân và vì dân.
Và xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thực hiện thật tốt chủ trương phát triển kinh tế xã hội là nhiệm vụ trung tâm.
Xây dựng Đảng là then chốt, công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Phát triển văn hóa là nền tảng tinh thần, sức mạnh nội sinh, đảm bảo quốc phòng, an ninh là trọng yếu thường xuyên.
Để hiện thực hóa khát vọng xây dựng đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày càng giàu đẹp, dân chủ, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Cùng chung sức đồng lòng, đồng tâm hiệp lực.
Tận dụng mọi thời cơ.
Vận hội mới, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức, quyết tâm phấn đấu đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng.
Nước ta trở thành nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Thủ tướng tin tưởng và tự hào với tinh thần Điện Biên Phủ bất diệt, những khó khăn được tháo gỡ, những thách thức sẽ vượt qua.
Để viết tiếp những bản hùng ca chiến thắng với tất cả sự quyết tâm, sự kiên trì, bền bỉ, nhiệt huyết.
Tinh thần tự hào dân tộc, tình yêu quê hương, đất nước của các thế hệ hôm nay và mai sau.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao huân chương độc lập hạng nhất.
Tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Nhằm ghi nhận những đóng góp to lớn của Điện Biên trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.